Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh thành phố.
Cấp bổ sung thêm tối thiểu là 400 tỷ đồng để cho vay hỗ trợ người lao động thành phố.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu tăng cường thực hiện tốt chương trình cho vay nhà ở xã hội.
Chương trình cho người sử dụng lao động vay để trả lương ngừng việc cho người lao động do dịch COVID-19.
Đồng thời, Ngân hàng Chính sách Xã hội các quận huyện cần kịp thời giải ngân các nguồn vốn trung ương.
Địa phương giải ngân nguồn vốn quỹ giảm nghèo, không để xảy ra trường hợp hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Có nhu cầu và đủ điều kiện vay mà không được tiếp cận vốn tín dụng chính sách xã hội, phải đi vay tín dụng đen.